Bạn có biết tập thể dục không chỉ tốt cho sức khỏe mà còn giúp cải thiện tâm trạng?
Bất kỳ bài tập thể dục nào cũng tốt cho sức khỏe, thậm chí ngay cả làm việc nhà vẫn tốt cho sức khỏe hơn là ngồi im và không làm gì cả.
Có một số bài tập thể dục còn có tác dụng cải thiện tâm trạng tốt hơn những bài tập khác.
Các hình thức tập luyện đều có thể cải thiện sức khỏe thể chất và tinh thần.
Vì tập luyện giúp não giải phóng endorphin, loại hormone tạo cảm giác thoải mái, dễ chịu.
Một nghiên cứu công bố trên chuyên san Preventative Medicine cho thấy tập luyện thể thao có thể giúp cải thiện tâm trạng.
Một trong những bài tập thể dục giúp cải thiện tâm trạng hiệu quả nhất là đi bộ dưới ánh mặt trời vào buổi sáng.
Chỉ cần đi bộ 10 phút một ngày cũng có thể làm giảm căng thẳng và nâng cao sức khỏe, cũng như giúp tâm trạng thoải mái hơn.
Một bài tập khác cũng rất có lợi cho tâm trạng.
Giúp chúng ta cảm thấy vui hơn, đó là chạy bộ.
Chạy bộ kích thích não tiết ra nhiều hơn các chất dẫn truyền thần kinh như endorphin, serotonin và norepinephrine.
Giúp người tập cảm thấy vui vẻ, dễ chịu, cơ thể dồi dào năng lượng và tỉnh táo hơn.
Bên cạnh đó, đi bộ đường dài cũng là một loại bài tập có thể giúp xoa dịu cảm giác buồn.
Một nghiên cứu được công bố trên chuyên san Environmental Health and Preventative Medicine.
Phát hiện những người đi bộ đường dài ở những nơi có nhiều cây cối.
Có nồng độ hormone căng thẳng thấp hơn so với đi trong thành phố.
Yoga cũng là một bài tập hiệu quả giúp tăng cảm giác hạnh phúc.
Phương pháp tập yoga toàn diện bao gồm các bài tập thiền định, hít thở và thực hiện các tư thế yoga toàn thân.
Có thể giúp tâm trí bình tĩnh cũng như là dễ chịu hơn.
Những loại bài tập này đều có khả năng giúp bạn giảm cảm giác buồn cũng như cải thiện tâm trạng.
Tuy nhiên, nếu bạn thường xuyên bị lo lắng và trầm cảm thì cần phải gặp chuyên gia tâm lý.
Thậm chí trong trường hợp trầm cảm nặng, cần phải gặp bác sĩ tâm thần.
Họ sẽ có các phương pháp hỗ trợ, điều trị tốt nhất cho từng trường hợp cụ thể.
với mỗi bước đi mọi cơ bắp từ bắp chân đến trái tim của bạn đều được thử thách
Cơ bắp từ bắp chân đến trái tim của bạn đều được thử thách.
kết hợp điều đó với cảm giác đường mòn dưới dây của bạn và âm thanh mùi hương ngoài trời

Đời, bạn có thể có kết quả hoàn hảo của một buổi tập luyện mang lại lợi ích sức khỏe tinh thần và thể chất.
Cụ thể, đi bộ đường dài có những lợi ích tuyệt vời sau đây.
Thứ nhất, đi bộ đường dài có thể giúp xoa tan trầm cảm và buồn bã.
Theo một nghiên cứu của Đại học Stanford nước Mỹ, nếu bạn đang cảm thấy chán nản.
Thì đi bộ đường dài có thể là một cách tuyệt vời để nâng cao tinh thần của bạn.
Để đi đến phát hiện này, các nhà nghiên cứu đã chia những người tham gia thành hai nhóm.
Và chỉ định mỗi người một lộ trình đi bộ trong 90 phút.
Một nửa số người được chỉ định đi dạo trong thiên nhiên.
Về mặt kỹ thuật là đi bộ đường dài, trong khi những người khác đi bộ ở đô thị.
So với những người đi bộ trong thành phố, những người tham gia di chuyển trong môi trường tự nhiên cho biết.
Mức độ suy nghĩ lại thấp hơn, một kiểu suy nghĩ tiêu cực có thể dẫn đến các giai đoạn trầm cảm.
Họ cũng giảm hoạt động ở vỏ não dưới trán, một vùng não hoạt động mạnh khi bạn cảm thấy buồn.
Thứ hai, đi bộ đường dài có thể giúp chống lại huyết áp cao.
Chắc chắn đi bộ đường dài ít làm cho tim đập mạnh hơn so với việc nâng tạ hoặc chạy bộ.
Nhưng điều đó không có nghĩa là lợi ích mà nó mang lại cho bạn lại ít hơn.
Đi bộ đường dài, thậm chí chỉ một lần mỗi tuần, có thể giúp giảm huyết áp cao.
Một yếu tố góp phần chính gây ra bệnh tim.
Các nhà nghiên cứu đã có 24 người tham gia từ 65 tuổi trở lên hoàn thành một chuyến đi bộ đường dài trong khoảng 3 giờ.
Sau 9 tháng, những người tham gia bị tăng huyết áp không được điều trị đã hạ huyết áp tâm thu của họ.
Huyết áp tâm thu đề cập đến số trên cùng và đo tổng lực do trái tim đang đập của bạn tác động lên thành động mạch.
Một nghiên cứu khác cho thấy những người tham gia đã cải thiện chỉ số huyết áp của họ chỉ sau 30 phút ở ngoài tự nhiên.
Tuy nghiên cứu này không kiểm tra nhiều dữ liệu, nhưng những phát hiện này thực sự rất có ý nghĩa.
Các nhà nghiên cứu đã biết từ lâu rằng.
Những người dành thời gian trong không gian xanh có xu hướng giảm tỷ lệ mắc bệnh cao huyết áp.
Kết hợp điều đó với thực tế là tập thể dục thường xuyên làm giảm độ cứng của mạch máu và giúp kiểm soát mức huyết áp.
Rõ ràng là đi bộ đường dài có thể là một hình thức vận động mạnh mẽ như vậy.
Đi bộ đường dài có thể giúp cải thiện các mối quan hệ của bạn.
Bạn đã biết đi bộ đường dài có thể giúp cơ bắp khỏe mạnh hơn.
Song, bạn có nhận ra rằng nó cũng có thể giúp tăng cường kết nối của bạn với những người thân yêu hay không?
Bằng cách ghi lại và phân tích các cuộc trò chuyện mà những gia đình đã có trong các chuyến đi bộ đường dài trong rừng khác nhau.
Các nhà nghiên cứu tại Na Uy kết luận rằng.
Đi bộ đường dài cung cấp một bầu không khí độc đáo cho các gia đình.
Giúp họ vun đắp tình cảm, nâng cao sức khỏe tinh thần tập thể của họ.
Đi bộ đường dài cũng là một cách tuyệt vời để củng cố mối quan hệ xã hội.
Ngày nay, hơn bao giờ hết, có rất nhiều yếu tố có thể khiến chúng ta cảm thấy mất kết nối với bạn bè và gia đình.
Cho dù đó là công việc, mạng xã hội, căng thẳng hoặc sự cô lập liên quan đến COVID.
Khi bạn ở ngoài thiên nhiên, đi bộ đường dài, bạn được rút phích cắm khỏi thế giới.
Điều này thực sự cho phép chúng ta ở bên nhau và giao tiếp không bị gián đoạn bởi mọi nhu cầu của cuộc sống. Thứ tư, đi bộ đường dài có thể giúp tăng cường mật độ xương của.
Nhiều lợi ích tương tự mà bạn nhận được từ việc đi bộ đều có ở đi bộ đường dài.
Bao gồm cả những tác động tích cực đến sức khỏe của xương.
Đi bộ đường dài.
Vừa là hoạt động tốt cho tim mạch, vừa là hoạt động chịu nhiều sức nặng của cơ thể.
Các hoạt động này làm tăng mật độ của xương và ngăn ngừa các tình trạng như loãng xương.
Hơn hết, đi bộ đường dài còn mang đến cho mọi người cơ hội duy nhất để nhận được lượng vitamin D hàng ngày.
Một chất dinh dưỡng mà nhiều người đang thiếu.
Đôi khi nó được gọi là vitamin ánh nắng mặt trời.
Bởi cơ thể chúng ta tạo ra vitamin D một cách tự nhiên khi tiếp xúc với ánh mặt trời.
Điều này rất quan trọng bởi vitamin D giúp chúng ta hấp thụ canxi.
Một khoáng chất mà cơ thể bạn cần để xây dựng và duy trì xương chắc khỏe.
Đi bộ đường dài có thể ngăn chặn căng thẳng.
Nếu bạn đủ kiên định, hầu như bất kỳ hình thức tập thể dục thường xuyên nào.
Từ bơi lội, nâng tạ đến đi bộ đường dài đều cung cấp một lượng endorphin có lợi cho cơ thể.
Và hoạt động như một liều thuốc giảm căng thẳng.
Theo Hiệp hội Tâm lý Mỹ, loại bỏ căng thẳng không chỉ có lợi cho sức khỏe tinh thần của bạn.
Mà còn có thể ngăn ngừa các vấn đề như căng thẳng mãn tính.
Rối loạn chuyển hóa như tiểu đường và béo phì, cũng như rối loạn hệ miễn dịch.
Đi bộ đường dài là một cách giảm căng thẳng đặc biệt tuyệt vời.
Bởi bổ sung các điểm tham quan, âm thanh và mùi của thiên nhiên.
Một nghiên cứu năm 2020 kiểm tra những người tham gia sau khi họ đi bộ đường dài cho thấy rằng.
Việc hòa mình vào thiên nhiên cho phép não bộ nghỉ ngơi và phục hồi, dẫn đến giảm cảm giác căng thẳng.
Một nghiên cứu mới của các nhà nghiên cứu Nhật Bản đã được công bố trên tờ Daily Mail nước Anh.
Cho thấy rằng việc tập luyện sức mạnh cơ bắp như nâng tạ hoặc ngồi xổm từ 30 đến 60 phút mỗi tuần.
Giúp giảm thiểu tử vong sớm tới 20%.
Các nghiên cứu trước đây đã chỉ ra rằng việc tăng cường cơ bắp giúp giảm nguy cơ tử vong.
Do đó, nhóm các chuyên gia của Nhật muốn tìm hiểu xem liều lượng tối ưu cần thiết là bao nhiêu.
Để làm được điều này, các nhà khoa học tại Đại học.
Tohoku, Nhật Bản đã xem xét 16 nghiên cứu quốc tế về lợi ích kéo dài tuổi thọ của việc tăng cường cơ bắp.
Các hoạt động xây dựng cơ bắp này bao gồm chống đẩy và ngồi xổm cũng như đào và xúc đất.
Tất cả những người tham gia trong nghiên cứu đều không có vấn đề sức khỏe lớn nào trong ít nhất 2 năm trước đó.
Hầu hết các nghiên cứu đến từ nước Mỹ, một số từ Anh, Úc và Nhật Bản.
Nghiên cứu dài nhất đã diễn ra trong 25 năm và quy mô của các nghiên cứu dao động trong khoảng 4.000 đến gần 480.000 người.
Tất cả các nghiên cứu cũng xem xét tác dụng của việc tập aerobic hoặc các loại hoạt động thể chất khác, cũng như hoạt động tăng cường cơ bắp.
Kết quả đã phát hiện những người thực hiện 30 đến 60 phút, ít nhất là 30 phút, hoạt động tăng cường cơ bắp mỗi tuần.
Đã làm giảm nguy cơ tử vong lên đến 20% trong khoảng thời gian nghiên cứu.
Các chuyên gia của Đại học Tohoku cho biết nguy cơ tử vong do bệnh tim, tiểu đường và ung thư thậm chí còn lớn hơn.
Song, việc tập luyện này không giúp giảm nguy cơ một số loại ung thư.
Như ung thư ruột, thận, bàng quang hoặc tuyến tụy.
Ngược lại, đối với các trường hợp bị bệnh tiểu đường, hoạt động tăng cường cơ bắp 60 phút mỗi tuần.
Giúp làm giảm đáng kể nguy cơ tử vong do căn bệnh này.
Nghiên cứu cũng nhận thấy những lợi ích bắt đầu giảm dần sau thời điểm 60 phút.
Các tác giả cũng nhấn mạnh lợi ích lớn nhất đạt được khi tăng cường cơ bắp kết hợp với 150 phút tập luyện tim mạch mỗi tuần.
Sự kết hợp này dẫn đến kết quả như sau.
Giảm 40% nguy cơ tử vong do mọi nguyên nhân, giảm 46% nguy cơ tử vong do bệnh tim mạch và giảm 28% nguy cơ tử vong do ung thư.
Kết quả đã được công bố trên tạp chí y học thể thao của Anh.
Tác giả chính, tiến sĩ Haruki Momma tuyên bố.
Sự kết hợp giữa tăng cường cơ bắp và các hoạt động hiếu khí có thể mang lại lợi ích lớn hơn trong việc giảm thiểu tử vong do mọi nguyên nhân.
Do bệnh tim mạch và tỷ lệ tử vong do ung thư.
Tuy nhiên, tiến sĩ Moman nói thêm rằng.
Dữ liệu hiện tại còn hạn chế và cần có các nghiên cứu sâu hơn để có kết quả chắc chắn.